Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức khởi công công trình khôi phục nâng cấp công viên trước nhà hát thành phố, trước là công viên Lam Sơn.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tới dự và phát lệnh khởi công.
Và được Ban Quản lý Đường sắt Đô thị thành phố bàn giao lại mặt bằng khu vực trước đây là công viên phía trước nhà hát thành phố.
Việc khôi phục lại công viên trước nhà hát thành phố với quy mô diện tích tương đương trước đây.
Nhằm bổ sung, tăng thêm diện tích mảng xanh, nét đẹp đô thị tại khu vực nội thành, cũng là nhịp nối giữa các không gian công cộng.
Dự kiến, công trình sẽ hoàn thành và đưa vào khai thác trước ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm 2020.